thịt bò của chúng tôi đến các bạn việt nam chất lượng thịt bò nhật bản rất ngon
Có vị rất đặc biệt bởi được nuôi trong môi trường trong lành và nguồn nước sạch.
Nên không thua gì thịt bò nổi tiếng của các nước khác.
Trong những năm gần đây, xu hướng đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam đang tăng dần lên.
Trong đó phần lớn các doanh nghiệp quan tâm đến ngành dịch vụ. Do vậy hoạt động kết nối cũng.
Nhằm giúp các doanh nghiệp Nhật Bản tìm hiểu và xúc tiến hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm chết 9 người và bị thương 31 người.
Tất cả các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tập trung xử lý 7.463 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 44 ô tô, 794 mô tô, tước 191 giấy phép lái xe, kho bạc nhà nước thu 3,352 tỷ đồng.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhận được 5 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình trạng ùn tắc.
Tại các khu vực ở tp hcm và thủ đô Hà Nội.
Sau khi nhận được phản ánh trên đường dây nóng, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã phối hợp.
Cùng các cơ quan chức năng xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.
Trong các kho đông lạnh thu mua trong thời điểm cá chết hàng loạt.
Tuy nhiên đến nay số hải sản trên vẫn chưa được xử lý.
Điều này đã gây ra không ít khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh thủy hải sản trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Cơ sở kinh doanh của bà Lê Thị Thuộc là nơi thu mua và bảo quản đông lạnh hải sản lớn nhất.
Tại thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vào thời điểm xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt, cơ sở của bà đã chấp hành việc niêm phong hơn 20 tấn cá trong kho.
Tuy nhiên đến nay, số cá trên vẫn chưa được xử lý, ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình bà Thuộc.
Quá trình niêm phong của tôi là 3 tháng 10 ngày rồi.
Mà tôi là đề nghị các cấp các ban ngành là đã niêm phong rồi phải tiêu hủy, mà đã có quyết định tiêu hủy phải tiêu hủy cho sớm.
Thì doanh nghiệp tôi làm con làm ăn nữa.
Mấy tháng vừa rồi đây là một ngày một tháng là tôi tiêu thu mua vào cho dân là một tháng là 500 đến 700 tấn cá.
Mà 3 tháng trời này là nói chung là không hàng mua không mua được luôn.
Mua được cũng ai tiêu thụ.
Theo các ngành chức năng, hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có khoảng 60 tấn hải sản đông lạnh.
Đang nằm trong kho.
Từ tháng 4 đến nay, đặc biệt là 20 tấn sứa biển của các cơ sở chế biến thủy hải sản Cửa Việt đã bốc mùi hôi thối.
Việc tồn đọng các loại hải sản trong kho đông lạnh của các hộ kinh doanh chưa được xử lý.
Đã và đang gây ra không ít khó khăn cho các chính quyền địa phương ven biển.
Từ khi có cái sự cố môi trường biển xảy ra gây nên tình trạng cá biển chết hàng loạt.
Thì đến nay thì bây giờ trên địa bàn thị trấn Cửa Tùng có một số cơ sở kho đông lạnh.
Đang còn tồn đọng một lượng hàng hải sản khá lớn.
Chưa tiêu thụ được.
Vì vậy, kính đề nghị các cơ quan cấp trên làm sao đó để giải quyết nhanh cho bà con.
Để thuận lợi trong cái quá trình là kinh doanh và sản xuất.
Được biết, tỉnh Quảng Trị hiện đã có chủ trương xử lý 60 tấn hải sản đông lạnh đang tồn kho.
Tại một số cơ sở thu mua trên địa bàn.
Theo đó, sẽ giao cho các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn, sở y tế, sở tài nguyên và môi trường.
Lập kế hoạch, báo cáo với Ủy ban nhân dân tỉnh và đề nghị lên cấp trên.
Để có phương án xử lý trong thời gian sớm nhất.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Nỗ lực cho con đến trường tại Ninh Thuận.
Nghệ An chú trọng phát triển đảng viên ở các tri bộ miền núi.
Từ nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương Đoàn, những cây cầu dân sinh được dựng lên trong niềm vui khôn xiết.
Của đồng bào các dân tộc vùng sâu vùng xa.
Tỉnh Tuyên Quang. Niềm mong ước bấy lâu của bà con nay đã trở thành hiện thực.
Những cây cầu này không chỉ phục vụ việc đi lại mà đang trở thành đòn bẩy giúp cho đồng bào giao lưu hàng hóa.
Phát triển kinh tế với những vùng lân cận.
Tỉnh Tuyên Quang được đầu tư 15 cây cầu dân sinh trên địa bàn 8 xã khó khăn.
Thuộc bốn huyện Na Hàng, Lâm Bình, Yên Sơn, Sơn Dương với tổng số gần 23 tỷ đồng.
Trong đó Trung ương Đoàn hỗ trợ hơn 18 tỷ đồng và vốn đối ứng của tỉnh là 5 tỷ đồng.
Quyết định xây dựng cầu đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của người dân địa phương.
Người dân cùng chung tay góp ngày công để xây dựng các tuyến đường dẫn lên cầu.
Thậm chí có những nơi, nhân dân còn tự nguyện hiến đất giải phóng mặt bằng. Trước kia chưa có cầu, người dân đi lại vất vả lắm. Đấy, đi lại nó về nhất là về mùa mưa là không thông thương được. Thế mưa lũ thì to mà cái đường đi lối lại này rất là khó khăn. Tức là mưa lũ thì nó ngập, có thể 2-3 ngày không thể đi.
Tại công trường xây dựng cầu Bắc Nhiêng, xã Kiên Thiết, huyện Yên Sơn.
Tiến độ thi công được đẩy nhanh với mong muốn mau chóng hoàn thành cầu.
Để người dân đi lại được thuận tiện, an toàn hơn khi mùa mưa bão đến.
Trong xóm hoặc ở xã Kiến Thiết này là đi trời mưa trời gió là trẻ con nó đi học là hơi khó.
Khó khăn là từ xưa đến nay rồi.
Bà con nếu mà có cái cầu thì bà con nó lại đi buôn bán nó lại dễ.
Mà không có thì bà con ở bên này mà nó có cái hàng bán ngô hay là nó lại dèm giá lại khó.
Đấy, gọi là không có cái đường đi mà là khó khăn.
Những cây cầu vững chắc, niềm mơ ước của bao thế hệ đồng bào nơi đây nay đã trở thành hiện thực.
Có cầu, bà con đi lại và các.
Học sinh đi học qua suối không còn phải đối mặt với nguy hiểm rình rập khi qua những cây cầu tạm.
Trong quá trình triển khai cầu giao thông nông thôn thì Ban Thường vụ cũng chỉ đạo các cấp bộ đoàn là tham gia thực hiện các nội dung như là.
Cùng triển khai cầu nông thôn đối với đơn vị thi công.
Trong đó đặc biệt là thực hiện các cái khâu như là làm sạch mặt bằng cũng như là làm đường dẫn hai bên đầu cầu.
Từ đó thì thể hiện được vai trò xung kích tình nguyện của thanh niên.
Trong quá trình thực hiện dự án cầu giao thông nông thôn.
Hiện tại thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đang triển khai được 8 cái cầu giao thông nông thôn.
Trong đó thì đưa vào sử dụng là 5 cầu và 3 cầu thì đến tháng 9 năm 2016 sẽ đưa vào bàn giao và sử dụng.
Có thể nói, những cây cầu mới thuộc dự án cầu nông thôn đã xóa đi nguy hiểm luôn rình rập trên những cây cầu tạm.
Là đòn bẩy giúp đồng bào phát triển kinh tế, giao lưu với những vùng lân cận.
Đặc biệt, những nhịp cầu đang rút ngắn con đường đến cái chữ cho các em nhỏ.
Và nối dài thêm những niềm vui.
Chiều ngày 3 tháng 9 tại nhà hát Duyệt Thị Đường, Đại Nội Huế, tổ chức gặp gỡ Việt Nam.
Phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Thừa Thiên Huế và Đại học Huế.
Tổ chức trao 241 suất học bổng Valet cho học sinh sinh viên có thành tích học tập xuất sắc tại Thừa Thiên Huế.
Đây là những em đã đạt giải trong các kỳ thi Olympic quốc tế, kỳ thi quốc gia.
Các thủ khoa của một số trường đại học và các em học sinh xuất sắc của các trường trung học phổ thông.
Ở các huyện, thị, thành phố ở Thừa Thiên Huế.
Năm nay, học bổng Valet được trao cho 241 học sinh, sinh viên có thành tích xuất sắc.
Trên các lĩnh vực khoa học tự nhiên, xã hội tại Thừa Thiên Huế.
Trong đó có 70 suất học bổng dành cho sinh viên, mỗi suất trị giá 15 triệu đồng.
một trăm bảy mươi một xuất học bổng dành cho các em học sinh khối trung học phổ thông
Gồm khối 11 và 12, mỗi suất trị giá 9 triệu đồng.
Tổng số tiền học bổng đợt này trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Học bổng Valet do giáo sư Odon Vallet tài trợ thông qua quỹ học bổng gặp gỡ Việt Nam.
Do giáo sư Trần Thanh Vân làm chủ tịch. Từ năm 2001 đến nay, học bổng này đã trao hơn 21.000 suất học bổng cho sinh viên, học sinh trong cả nước.
Riêng trong năm nay, có trên 2.200 sinh viên, học sinh xuất sắc trong cả nước được nhận học bổng này.
Đã tổ chức cho học sinh tựu trường năm học mới.
Tại huyện Thuận Nam, vùng chịu nhiều thiệt thòi do hạn hán kéo dài.
Nhiều gia đình nghèo đang nỗ lực vượt khó để con em mình được đến trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân tại Ninh Thuận.
Không có đất sản xuất, nhiều năm qua gia đình chị Tạ Thị Kim, dân tộc Chăm.
Ở xã Phước Ninh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, sinh sống bằng nghề chăn cừu.
Năm trước, vì hạn hán, gia đình chị phải di chuyển đàn cừu đi kiếm ăn ở nơi khác.
Nên đứa con trai lớn của chị phải nghỉ học để phụ giúp bố mẹ.
Năm học 2016-2017 này, với mong muốn các con được học chữ.
Để sau này không còn vất vả nữa, chị Kim quyết tâm khắc phục mọi khó khăn để cho con đi học.
Hồi đó giờ cũng khó khăn.
Bây giờ cũng cho nó đi học à.
Không có muốn con nghỉ nữa đâu.
Con học tới nơi tới chốn giống giống người ta thôi.
Là hộ nghèo, mỗi ngày con trai bà Bá Thị Mỹ Rãi.
Ở xã Phước Ninh, huyện Thuận Nam phải đi bộ gần 5 km mới đến được trường.
Nên đã ảnh hưởng nhiều đến kết quả học tập của em.
Cảm thông và chia sẻ với hoàn cảnh khó khăn của gia đình.
Nhà trường đã vận động các mạnh thường quân hỗ trợ tặng cháu một chiếc xe đạp để đến trường.
Hiện tại nhiều trường học ở vùng hạn hán tỉnh Ninh Thuận.
Đã được đầu tư sửa chữa, xây mới, tạo môi trường học tập thân thiện hơn.
Đây cũng là niềm động viên để thầy và trò phấn khởi bước vào năm học mới.
Một số em có hoàn cảnh gia đình khó khăn á.
Thì cái nguy cơ mà các em bỏ học rất là cao.
Nhưng mà nhà trường đã phối hợp rất là tốt.
Thường xuyên cùng với lại phụ huynh, chính quyền địa phương.
Cũng như là hội cha mẹ học sinh là thường xuyên đến thăm hỏi, vận động các em.
Vượt qua được mọi khó khăn.
Do hạn hán kéo dài.
Những buổi học trước ngày khai trường đã tạo không khí vui vẻ chào đón năm học mới.
Đồng thời cũng là động lực để đội ngũ giáo viên ở vùng hạn Ninh Thuận cố gắng.
Nỗ lực chung tay góp sức vào sự nghiệp chồng người cho đất nước mai sau.
Nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng.
9, chào mừng Ngày âm nhạc Việt Nam mùng 3 tháng 9.
Tại nhà hát Lam Sơn, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hội Văn học Nghệ thuật Thanh Hóa.
Chi hội Nhạc sĩ Việt Nam tại Thanh Hóa.
Vừa phối hợp thực hiện chương trình nghệ thuật Vì biển đảo quê hương.
Tham dự chương trình, đông đảo khán giả yêu âm nhạc đã được thưởng thức 14 tiết mục ca mối nhạc hấp dẫn.
Giàn dựng công phu do các ca sĩ, nhạc công, diễn viên nhà hát ca múa kịch Lam Sơn.
và trường Đại học Văn hóa, Thể thao và Du lịch Thanh Hóa biểu diễn.
Với chủ đề Vì biển đảo quê hương.
Nhằm góp phần khơi dậy lòng yêu nước, tự hào dân tộc, ý thức trách nhiệm của công chúng.
Đặc biệt là thế hệ trẻ đối với việc giữ gìn toàn vẹn chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Đây là ngày hội tôn vinh nền âm nhạc, từ đó phấn đấu có nhiều tác phẩm hay.
Nhiều hoạt động âm nhạc có ý nghĩa hơn để góp phần tạo nên đời sống tinh thần phong phú.
Lành mạnh cho mọi tầng lớp nhân dân.
Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay có khoảng 30.000 lượt khách đến với các điểm di sản.
Thuộc quần thể di tích Cố đô Huế. Đặc biệt trong ngày 2 tháng 9 được miễn vé.
Nên du khách đến rất đông, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Huế.
Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, Huế đón Tết độc lập trong thời tiết mát mẻ.
Đặc biệt trong ngày hai tháng 9, Thừa Thiên Huế mở cửa miễn phí tại tất cả các điểm di tích.
Thuộc quần thể di tích Cố đô Huế cho du khách nên lượng du khách đến tham quan khá đông.
Với khoảng 30 lượt, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Hôm nay nhân ngày nghỉ và ngày lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Rất là mừng là được vào thăm.
Đại Nội để nhớ lại những cái trang sử của dân tộc, đồng thời là xem lại các cái hình ảnh của cố đô.
Thấy không khí của hôm nay là rất vui vì được nghỉ lễ 3 ngày cho nên là tôi đã tận dụng.
Suốt khoảng thời gian 3 ngày đấy để đi tham quan hết tất cả các địa điểm du lịch của Huế.
Theo Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, tính từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9.
Lượng khách du lịch đến Huế đạt gần 50.000 người.
Riêng điểm tham quan Đại Nội Huế.
Có khoảng 20.000 lượt khách đến tham quan.
Đây là một địa điểm rất đẹp, chúng tôi chưa thấy ở đâu có công trình kiến trúc như thế này.
Chúng tôi rất vui khi đến đây.
Tôi đến từ Barcelona.
Huế là kinh đô của nhà nước phong kiến cuối cùng ở Việt Nam.
Hiện còn lưu giữ nhiều công trình kiến trúc độc đáo.
Với đầy đủ các giá trị di sản vật thể và phi vật thể đã được UNESCO công nhận từ nhiều năm nay.
Đây cũng là điểm hấp dẫn để thu hút khách mọi miền của Tổ quốc và bạn bè quốc tế đến với Huế.
Ngày hôm nay thì di tích Huế.
Mở cửa hoàn toàn để đón tất cả các du khách đến thăm.
Và chúng tôi cũng có rất nhiều cái hoạt động để cho cái ngày này được nó trở nên sôi động và hấp dẫn hơn.
Ước tính cả kỳ nghỉ Quốc khánh.
Từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9 đã có hơn 10.000 lượt khách đến thăm di tích Cố đô Huế có thu vé.
Trong đó hơn 3,4 nghìn lượt khách ngoại quốc và 6,6 nghìn lượt khách Việt Nam.
Lượng khách nội địa tăng hơn 17% so với cùng kỳ năm ngoái. Phát triển đảng viên là.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 xác định.
Chú trọng và tăng cường công tác phát triển Đảng.
Sớm khắc phục tình trạng một số cơ sở, địa bàn chưa có đảng viên, tổ chức đảng.
Đi đôi với củng cố, chú trọng hơn nữa công tác phát triển Đảng.
Nhất là ở các vùng dân tộc ít người.
Đối với khu vực miền núi Nghệ An.
Vấn đề quan tâm phát triển đảng viên ở đồng bào dân tộc thiểu số.
Không chỉ nhằm tăng cường số lượng đảng viên.
Mà còn là cơ sở phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ an ninh chính trị tại cơ sở.
Muốn kết nạp được đảng viên tại các cái vùng này một cách có chất lượng.
Thì chúng ta phải làm tốt công tác quy hoạch.
Tăng cường công tác lãnh đạo, vận động.
Xây dựng các đoàn thể chính trị.
Các cái xã vùng sâu xa, vùng khó khăn thật là vững mạnh.
Những năm qua, công tác đào tạo đội ngũ cán bộ và phát triển đảng viên.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số được Tỉnh ủy Nghệ An rất quan tâm.
Huyện Quỳ Châu là một điển hình của tỉnh trong việc chú trọng kết nạp đảng viên mới.
Theo hướng nâng cao chất lượng.
Định kỳ là phải có cái tạo nguồn bồi dưỡng kết nạp Đảng.
Như trong năm 2016 này.
Thì đến tháng 7, 30 tháng 7.
Thì chúng tôi đã kết nạp được 113 đảng viên.
Trên chỉ tiêu là 150 đảng viên trong cả năm.
Như vậy là chúng tôi cũng rất quan tâm cái việc mà.
Kết nạp Đảng, cái chỉ tiêu.
Bên cạnh chỉ tiêu thì cũng nâng cao cái chất lượng của đảng viên.
Ví dụ như là đảng viên mà chưa tốt nghiệp trung học và cơ sở thì.
Huyện không kết nạp.
Yêu cầu ít nhất là những cái vùng sâu vùng xa là phải tốt nghiệp trung học cơ sở.
Thế còn những cái vùng mà dọc đường 48 hay là những cái vùng trung tâm á.
Thì yêu cầu là phải trung học phổ thông trở lên.
Trên thực tế, công tác phát triển Đảng trong đồng bào dân tộc thiểu số ở các huyện miền Tây Nghệ An hiện nay.
Còn nhiều khó khăn.
Trong đó khó nhất là thiếu nguồn do lao động trẻ chủ yếu đi làm ăn xa.
Những người mà đã tốt nghiệp ấy thì người ta lại đi làm ăn xa.
Đằng này nói thật chứ văn hóa không có thì người ta cũng không muốn vào Đảng mấy.
Chẳng thà thôi đi làm ăn thì không phải bằng cấp, phải không nào?
Qua thống kê thì trên địa bàn các huyện miền núi đó là có 108 bản.
Có nguy cơ là không còn chi bộ.
Tức là những chi bộ này.
tức là những trí bổ nào
5 đảng viên trở xuống, có một số đảng viên là tuổi cao.
Nguồn kết nạp dự kiến khó khăn vì con em học hành ra thì đi làm ăn xa.
Thì một con đường gần nhất đó là phải chỉ đạo phát triển kinh tế.
Để cho thanh niên lớn lên tự sống được với cuộc sống của mình.
Tức là theo cái chủ trương của Đảng, tức là ly nông mà không ly hương.
Chú trọng phát triển đảng viên mới trong đồng bào dân tộc thiểu.

Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho các huyện miền núi.
Khu vực vùng sâu cùng phát triển đi lên cũng là tinh thần nghị quyết.
Của Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 18, nhiệm kỳ 2016-2021 đã đề ra.
Trong phần tin quốc tế, châu Á đang dẫn dắt đà phục hồi của các nền kinh tế mới nổi.
Trung Quốc lập thêm 7 khu thương mại tự do.
Giới phân tích kinh tế Anh cho rằng châu Á hiện là như một trong những điểm sáng hiếm hoi.
Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu ảm đạm.
Theo các nhà nghiên cứu kinh tế Anh, châu Á hiện đang dẫn đầu phục hồi tăng trưởng nhẹ trên các thị trường mới nổi.
Trong số các nền kinh tế mới nổi, Ấn Độ và một số nước Đông Nam Á đang có đà tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ.
Điển hình là kinh tế Indonesia, nền kinh tế lớn nhất khu vực Đông Nam Á, tăng trưởng 5,2% trong quý 2.
Mức tăng trưởng nhanh nhất 10 quý gần đây. Kinh tế Philippines tăng trưởng 7% trong quý 2.
Ấn Độ ghi nhận bước tăng trưởng vượt bậc 7,9% trong quý I.
Giới phân tích Anh cho rằng đà tăng trưởng tích cực nói trên giúp châu Á khẳng định vị thế là khu vực tăng trưởng nhanh nhất cho tới thời điểm này.
Nhịp độ tăng trưởng trung bình của các nền kinh tế mới nổi, bao gồm hầu hết các nước châu Á không kể Nhật Bản và Singapore.
Nhiều khả năng sẽ vượt xa mức tăng trưởng trung bình tại các nền kinh tế phát triển.
Triển vọng này có thể khiến nhiều nhà đầu tư tài chính trên toàn cầu phải cân nhắc phương án đầu tư.
Một năm sau quyết định mở cửa tiếp nhận người tị nạn vào Đức, tỷ lệ cử tri ủng hộ Thủ tướng Angela Merkel đã sụt xuống mức thấp nhất kể từ năm 2000.
Kết quả cuộc thăm dò do Viện Infratest Dimap thực hiện cho chương trình Xu hướng nước Đức của kênh truyền hình ARD cho biết.
Thủ tướng Merkel chỉ nhận được 45% số ý kiến bày tỏ hài lòng với công việc của bà, giảm 2%.
Rơi xuống vị trí thứ sáu về mức độ yêu thích trong thang điểm dành cho các chính trị gia Đức.
Đứng đầu danh sách là Ngoại trưởng Frank Walter Steinmeier với 73% số ý kiến hài lòng hoặc rất hài lòng.
Kết quả của khảo sát của hãng tin Reuters cho thấy các công ty Nhật Bản cho rằng chính sách kích thích kinh tế mới nhất của chính phủ nước này không còn giúp nhiều.
Trong việc giúp thúc đẩy nền kinh tế.
Kết quả cuộc khảo sát của hãng tin Reuters cho thấy.
Các công ty Nhật Bản cho rằng chính sách kích thích kinh tế mới nhất của chính phủ nước này không giúp nhiều trong việc thúc đẩy nền kinh tế.
Và rằng Tokyo không nên tiếp tục nới lỏng thêm nữa.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hồi đầu tháng 8 đã công bố gói kích thích tài chính trị giá 135 tỷ đô la Mỹ để thực hiện các công trình công cộng và dự án khác.
Tokyo hứa hẹn sẽ bắt tay với Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ nhằm vực dậy nền kinh tế và đẩy lui tình trạng giảm phát.
Qua đó đẩy mạnh chi tiêu chính phủ.
Tuy nhiên, chỉ có khoảng chưa đầy 5% số công ty tham gia khảo sát tin rằng động thái đó sẽ giúp thúc đẩy nền kinh tế trong ngắn hạn và cải thiện tiềm năng tăng trưởng.
Các nhà chức trách Trung Quốc đã quyết định thành lập 7 khu thương mại tự do FTZ mới ở nước này.
Đưa tổng số khu thương mại tự do của nước này lên 11 sau thành công của các khu thí điểm trước đó.
In April, China launched three new free trade zones, or FTZ, 18 months after the first FTZ opened in Shanghai. Theo Bộ Thương mại Trung Quốc, các khu vực thương mại tự do mới sẽ được đặt tại các tỉnh Liêu Ninh, Chiết Giang, Hà Nam, Hồ Bắc, Tứ Xuyên và Thiểm Tây, cũng như Trùng Khánh.
Bộ này cho hay quyết định mở rộng các khu thương mại tự do cho thấy quyết tâm của chính phủ Trung Quốc trong việc đẩy mạnh công cuộc cải cách và mở cửa.
Việc mở rộng các khu vực thương mại tự do ở Trung Quốc diễn ra gần 3 năm sau khi khu thương mại tự do đầu tiên được thành lập ở Thượng Hải.
Để thí điểm một loạt các cải cách kinh tế, bao gồm việc tăng cường mở cửa cho đầu tư nước ngoài và giảm bớt hạn chế đối với dòng chảy vốn.
Tiếp nối phần tin quốc tế, mời quý vị sẽ cùng cập nhật một số sản phẩm công nghệ mới nhất được giới thiệu tại triển lãm điện tử tiêu dùng và gia dụng quốc tế IFA ở Đức.
Bút vẽ 3D đã có mặt trên thị trường nhiều năm qua, nhưng công ty 3Doodler Pro đã nâng nó lên một tầm mới khi cho phép các kiến trúc sư và nhà thiết kế phác thảo ý tưởng 3D của họ trực tiếp lên không trung.
Những chất liệu in 3D có trong chiếc bút này bao gồm gỗ, đồng thau, đồng, polycarbonate, ABS hay PLA.
Cho phép người dùng sáng tạo rộng rãi hơn so với những chất liệu hiện nay.
Phiên bản chuyên nghiệp của chiếc bút còn cung cấp một loạt cải tiến như nút gạt điều chỉnh nhiệt độ và tốc độ nhà mực.
Giá khởi điểm của chiếc bút này là 249 đô la.
Với những người muốn thức dậy và ngửi thấy những mùi hương dễ chịu như mùi cà phê thì chiếc đồng hồ báo thức bằng mùi SenseWake có thể là giải pháp cho họ.
Đây là chiếc đồng hồ báo thức khứu giác được thiết kế để đánh thức người dùng từ trong giấc ngủ bằng cách bơm ra mùi vị yêu thích của họ.
Người dùng chỉ cần bỏ một hộp mùi hương vào trong đồng hồ, đặt giờ báo thức và đi ngủ.
Đến giờ họ cần dậy, chiếc đồng hồ sẽ tỏa ra hương thơm trong vòng 3 phút.
Một thiết bị bay không người lái mới được giới thiệu ở triển lãm IFA đã gây sốt với thiết kế hình quả trứng của nó.
Khi không hoạt động, chiếc flycam có tên là Power Egg trông không khác gì một quả trứng đà điểu.
Không có vẻ gì là biết bay.
Nhưng khi bật công tắc, bốn cánh quạt xuất hiện, đẩy nó bay lên không trung với tốc độ 5 mét một giây.
Nhà sản xuất cho hay chiếc flycam này hoàn hảo để quay những đoạn video và chụp ảnh chất lượng chuyên nghiệp với camera tích hợp phân giải 4K.
Nó còn cung cấp góc nhìn toàn cảnh 360 độ từ trục ổn định.
Nhờ vào thiết kế hình trứng, chiếc flycam này không bị che tầm nhìn bởi những chân đế giống như các sản phẩm khác.
Các cảm biến của nó cho phép nó bay an toàn trong nhà, sát mặt đất hoặc những khu vực mà định vị toàn cầu không hoạt động được.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.